Thưa quý vị, Nguyễn Du là nhà thơ thiên tài của dân tộc Việt Nam với tầm vóc và vị thế khó ai sánh nổi.
Tên tuổi và sự nghiệp của ông, đặc biệt là tác phẩm Truyện Kiều, đỉnh cao của nền văn học cổ điển nước nhà, đã góp phần đưa văn học Việt Nam vượt ra khỏi bờ cõi quốc gia, trở thành một phần của tinh hoa văn hóa nhân loại, ghi dấu ấn của văn học Việt Nam trên thi đàn quốc tế.
Ngày hôm nay ngày 16 tháng 9, kỷ niệm tròn 200 năm ngày mất của đại thi hào dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Du, mời quý vị và các bạn cùng truyền hình nhân dân nhìn lại những di sản văn hóa vô giá mà ông đã để lại cho thế hệ ngày hôm nay.
Trải qua cuộc sống bao thăng trầm bề dâu của thời cuộc, kế thừa truyền thống gia đình và dòng họ, hội tụ tinh hoa văn hóa Hà Tĩnh quê cha và Kinh Bắc quê mẹ, với tài năng thiên bẩm, Nguyễn Du đã để lại cho hậu thế một di sản văn học vô cùng quý giá.
Với hàng trăm tác phẩm của mình, Nguyễn Du đã phác họa, chiêm nghiệm sâu sắc về đời sống xã hội đương thời, xót thương cho những thân phận khổ đau, lên án bất công xã hội, ước mơ giải phóng con người, tiêu biểu như Thanh Hiên thi tập, Nam Trung tạp ngâm.
Bắc Hành Tạp Lục và đỉnh cao là Truyện Kiều, một kiệt tác thơ của mọi thời đại, có tầm ảnh hưởng sâu rộng bởi giá trị tư tưởng cao đẹp và giá trị nghệ thuật đặc sắc của một thiên tiểu thuyết bằng thơ.
Về thời điểm sáng tác của Truyện Kiều, ý kiến phổ biến trước đây, các nhà nghiên cứu thường cho là Truyện Kiều có khả năng Nguyễn Du viết trong khoảng từ 1805 đến một nghìn.
Là trong thời gian mà ông làm cái chức quan Đông Các.
Nhưng gần đây thì một số nhà nghiên cứu cho rằng rất có khả năng Nguyễn Du đã viết Truyện Kiều trước khi ra làm quan cho nhà Nguyễn, tức là trước năm 18.
Có Nguyễn Du mới có Truyện Kiều, và Truyện Kiều tôn vinh Nguyễn Du lên một cái vị trí của nhân loại.
Là bởi vì vấn đề không phải là chỉ đấu tranh cho một cái tình yêu, vấn đề không phải là chỉ là đấu tranh chống lại cái lễ giáo phong kiến.
Cũng không phải là để dung hòa với lý giáo phong kiến, để cho tôn vinh một cái tình yêu đẹp.

Truyện Kiều có thể nói là tác phẩm đạt đến mẫu mực tuyệt vời về sự kết hợp giữa ngôn ngữ bác học với ngôn ngữ bình dân.
Giữa vẻ đẹp của tiếng Việt và thể thơ lục bát dân tộc là đỉnh cao của nghệ thuật thi ca.
Sự tiếp nhận Truyện Kiều, thưởng thức Truyện Kiều, quảng bá Truyện Kiều.
Nó chuyển hóa thành rất nhiều cái loại.
Hình hoạt động của văn hóa và văn nghệ dân gian.
Đối với các bậc trí thức thì đó là vừa là chẳng hạn như là Lẫy Kiều, Tập Kiều, Vịnh Kiều.
Với nhân dân thì bói kiệu. Bói kiệu là bởi vì mọi sự sống của nhân sinh.
Mọi cái trạng thái của cảm xúc của tâm hồn con người đều tìm được sự ứng đối trong Truyện Kiều.
Với mỗi câu kiệu đều có thể vận, người ta có thể vận được vào trong cái hành trạng trong cái đời sống người ta được.
có thể đưa cả ba hai trăm năm mươi bốn câu kiều

Từ ví dặm cho đến đàn ca tài tử cho đến dân ca Huế vân vân là đều có thể được. Tức là không có một cái tác phẩm nào mà sự đọc mà nó phong phú, nó rộng lớn, nó sinh động.
Và nó vừa rất bác học vừa rất dân gian như là Truyện Kiều.
Tư tưởng triết học nhân sinh đã đưa tác phẩm của Nguyễn Du vượt qua thời gian.
Vượt qua mọi giới hạn của ngôn ngữ, bắt gặp sự chia sẻ đồng điệu của mọi người.
Vượt qua thăng trầm lịch sử.
Kiều và Nguyễn Du đã sống một đời sống đích thực trong lòng của nhân dân.
Trong thời đại Hồ Chí Minh, tên tuổi, di sản của ông không chỉ được người Việt Nam mãi mãi tôn vinh, tự hào.
Mà còn được bạn bè Nam Châu biết đến và ngưỡng mộ.